Kính chào quý vị khán giả, vừa rồi là những nội dung chính sẽ có trong bản tin kinh tế và tiêu dùng ngày hôm nay của truyền hình Công an Nhân dân.
Mở đầu sẽ là những tin tức an ninh kinh tế đáng chú ý, kính mời quý vị quan tâm theo dõi.
Do sai phạm trong công tác quản lý đất đai, tài chính ngân sách tại xã Thạch Bằng, huyện Lộc Hà.
Phan Đình Cương, nguyên Chủ tịch Ủy ban nhân dân xã này vừa bị công an tỉnh Hà Tĩnh khởi tố bắt giữ về tội lạm quyền trong khi thi hành công vụ.
Trước đó, mặc dù quy hoạch, kế hoạch sử dụng đất tại xã Thạch Bằng hàng năm thực hiện không hết, tồn đọng nhiều nhưng vẫn tiếp tục xây dựng quy hoạch mới.
Các điểm quy hoạch này đưa ra đấu giá mà thực hiện giao đất có thu tiền sử dụng đất, giao đất ở không có trong kế hoạch sử dụng đất được Ủy ban Nhân dân tỉnh phê duyệt.

Cấp giấy chứng nhận quyền sử dụng đất cho nhiều hộ gia đình cá nhân không có hộ khẩu tại xã Thạch Bằng.
Tháng 1 năm 2020, Ban Thường vụ Tỉnh ủy tỉnh Hà Tĩnh đã họp để xem xét thi hành kỷ luật ông Phan Đình Cương với hình thức khai trừ khỏi Đảng.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hà Tĩnh đang tiếp tục mở rộng điều tra vụ án để xử lý theo quy định của pháp luật.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an thành phố Tam Kỳ, tỉnh Quảng Nam vừa thi hành các quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và lệnh bắt tạm giam 3 tháng đối với đối tượng Thái Nguyên Thảo, trú tại tỉnh Quảng Nam, giám đốc công ty cổ phần xây dựng 24 tháng 3 Quảng Nam về hành vi làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức, sử dụng con dấu hoặc tài liệu giả của cơ quan tổ chức.

Mà ứng dụng đó, giả sử như ứng dụng đó nó có khả năng là lừa đảo.
Thì cái việc kết nối với cả ngân hàng hoàn toàn cũng có thể tạo ra một cái điểm lừa đảo ở đấy.
Để nó lấy cái trộm dữ liệu của người dùng.
Thế thì cái chỗ đấy là một chỗ mà mọi người phải rất chú ý.
Ngân hàng cũng đưa ra khuyến cáo khách hàng chỉ thực hiện truy cập dịch vụ ngân hàng số.
Từ website hoặc ứng dụng chính thức của ngân hàng.
Trường hợp nghi ngờ bị đánh cắp thông tin dịch vụ ngân hàng số.
Người dùng hãy tạm thời khóa dịch vụ hoặc đổi mật khẩu dịch vụ.
Và liên hệ ngay với tổng đài chính thức của ngân hàng để được hỗ trợ kịp thời.
Tiếp tục với các tin tức kinh tế trong nước đáng chú ý sẽ là những thông tin.
Về giá cả tiêu dùng đáng chú ý trong ngày 20 tháng 6.
Theo Hiệp hội Hồ tiêu Việt Nam, 5 tháng, Việt Nam xuất khẩu hơn 6.400 tấn hoa hồi.
Tương đương trên 39 triệu đô la Mỹ, tăng 129% về lượng và 202% giá trị so với cùng kỳ năm ngoái.
Trong đó Ấn Độ chiếm 63% thị phần xuất khẩu hoa hồi, còn lại là Trung Quốc, Mỹ và các thị trường khác.
Ngoài hai thị trường trên, Mỹ và Hà Lan cũng đang tăng mua hoa hồi Việt.
Kỳ vọng hết năm, xuất khẩu loại gia vị này sang các thị trường có thể đạt trên 100 triệu đô la Mỹ.
Giá ngao thương phẩm ở tỉnh Trà Vinh hiện tại đã giảm xuống ở mức 16.000 đồng một kg.
Giảm tới một nửa so với khoảng đầu tháng 5.
Điều khó khăn hơn cho các tổ hợp tác, hợp tác xã nuôi ngao là đầu ra của con ngao thương phẩm.
Hiện không có thương lái, doanh nghiệp thu mua.
Tỉnh Trà Vinh hiện có 7 hợp tác xã, tổ hợp tác nuôi ngao, tổng số xã viên trên 2.000 người.
Và được nhà nước giao đất bãi bồi trên biển với tổng diện tích khoảng 3.500 hectare.
Hiện nay, ngành nông nghiệp tỉnh Trà Vinh cũng đã tiến hành quy hoạch vùng nuôi, vùng nuôi dưỡng và khai thác nghêu giống.
Chuyển giao quy trình kỹ thuật nuôi nghêu thâm canh theo hướng sản phẩm sạch.
Xây dựng thương hiệu để mời gọi kết nối doanh nghiệp thu mua sản phẩm, phát triển nghề nuôi nghêu hiệu quả và bền vững hơn.
Công ty cổ phần vận tải đường sắt Sài Gòn cho biết từ nay đến hết ngày 27 tháng 12.
Đường sắt đang áp dụng chính sách giảm giá vé tàu cho học sinh đi thi trung học phổ thông.
Đại học nhập học mùa thi năm.
theo đó đồng chí trà vinh đồng chí trà vinh đồng chí trà vinh
Đối với học sinh đi thi trung học phổ thông, đi thi và nhập học vào các trường đại học.
Học viện cao đẳng, trung học chuyên nghiệp và dạy nghề sẽ được giảm 10% giá vé trên tất cả các đoàn tàu.
Mỗi giấy báo thi, thẻ dự thi, học sinh sẽ được mua một vé và một vé cho thân nhân đi cùng cho một lượt đi và một lượt về.
Khi nhập học có giấy báo nhập học thì học sinh được mua một vé cho lượt đi và một vé cho thân nhân đi cùng, giảm 10% giá vé.
Điều kiện khi mua vé đi tàu, học sinh cung cấp giấy báo thi, thẻ dự thi.
Giấy báo nhập học và giấy tờ tùy thân hợp lệ, mua vé tại các nhà ga, điểm bán vé của ngành đường sắt.
Khi nhập học có giấy báo nhập học thì học sinh sẽ được mua vé tàu giảm giá.
Ở tỉnh Hải Dương, cây vải không chỉ đem lại hiệu quả kinh tế mà giờ đây còn góp phần phát triển du lịch miệt vườn.
Vải thiều Thanh Hà đang vào mùa vụ thu hoạch. Ở vùng quê trù phú với những vườn vải trĩu quả.
Được ví như Việt miệt vườn xứ Đông, mời gọi quý khách gần xa.
Với hệ thống sông ngòi dày đặc kết nối làng mạc, cánh đồng và gần 7.000 hecta cây ăn quả.
Huyện Thanh Hà, tỉnh Hải Dương được ví như miền Tây thu nhỏ của vùng đất xứ Đông.
Những năm gần đây, một số nhà vườn mở những tour du lịch trải nghiệm hái và thưởng thức vải.
Tại khu du lịch sinh thái Đồng Mẩn, vào tháng 6 vải chín rộ, mỗi ngày có hàng trăm du khách khắp nơi đổ về Thanh Hà.
Đi trên những chiếc thuyền tự tay hái quả vải.
Năm 2022, khu Đồng Mẩn, xã Thanh Khê đã đón hơn 30.000 lượt khách đến tham quan và trải nghiệm. Lần đầu tiên em được về đây và cũng em thấy cảm nhận là về đây là cảm thấy là không khí vừa trong lành, mát mẻ, cây cối thì trong xanh này. Rồi là em được tận tay hái những quả vải thật là to mọng này, rồi ăn ngọt, thanh mát và rất là ngon. Kết hợp du lịch và nông nghiệp thì đó lại một cái tiềm năng mới.
Tôi mong muốn là không phải riêng địa phương tôi và nhiều địa phương khác phát triển cái mô hình như của chúng tôi để phát triển đời sống kinh tế địa phương. Tham quan du lịch sinh thái sông Hương, du khách được trải nghiệm những căn phòng bungalow.
Được thiết kế riêng biệt với đầy đủ tiện nghi, bể bơi ngoài trời, trải nghiệm du thuyền trên sông Hương.
Chèo thuyền thăm những cây vải chĩu cành, trực tiếp hái và thưởng thức vải.
Ngoài ra, cây vải tổ do cụ Hoàng Văn Cơm năm xưa có công vun trồng.
Cũng trở thành điểm đến.
Du lịch thu hút du khách. Đây cũng là cây vải được xác lập kỷ lục là cây vải thiều lâu năm nhất Việt Nam. Một mùa vải thì cứ như mọi năm đấy thì mỗi một đợt là 4-5 vạn khách về đây tham quan rất là đông. Thì tôi cũng rất là tự hào. Tôi cũng mong muốn quay là làm sao cái là nhà nước coi là phát triển cái ngành du lịch cây này trải nghiệm để.
Những năm gần đây, ngoài niềm vui vải được mùa, người nông dân Thanh Hà còn có thêm niềm tự hào.
Được chọn là điểm đến của nhiều du khách muốn trải nghiệm không khí đồng quê.
Đặc biệt, mùa vải năm nay, Thanh Hà đón rất nhiều đoàn khách quốc tế.
Cầu Long Kiển được Ủy ban Nhân dân tp Hcm phê duyệt từ năm 2001, có chiều dài 318 m, đường dẫn hai đầu 661 m và tổng mức đầu tư 589 tỷ đồng.
Đến năm 2007, dự án mới giải phóng mặt bằng được một số hộ dân trong giai đoạn 1.
Hơn 10 năm sau, vào tháng 8 năm 2018, cầu Long Kiển mới được khởi công và dự kiến hoàn thành vào cuối tháng 11 năm 2019.
Tuy nhiên sau đó do vướng mặt bằng, công trình tiếp tục phải nằm đắp chiếu tới tháng 9 năm 2022 mới chính thức thi công trở lại.
Sau khi nhận mặt bằng từ địa phương, ban giao thông đã gấp rút thi công, đưa tiến độ dự án đã đạt gần 80% sau 8 tháng.
Trong khi đó, cầu Vàm Sát 2 được xây mới với chiều dài 432,7 m, rộng 10 m, đường đầu cầu dài khoảng 647 m.
Với tổng mức đầu tư hơn 342 tỷ đồng bằng nguồn vốn ngân sách thành phố.
Công trình cũng đã phải tạm ngưng thi công từ năm 2019 do vướng mặt bằng và tái thi công hồi giữa năm 2022.
Ngoài hai cây cầu trên, Ban quản lý dự án đầu tư các công trình giao thông tp hcm.
Sẽ tiếp nhận mặt bằng để triển khai một số cây cầu trọng điểm như cầu Nam Lý, cầu Tăng Long, cầu Phước Long, cầu Rạch Đĩa.
Đây đều là các công trình đã đắp chiếu từ lâu, chờ giải phóng mặt bằng.
Ảnh hưởng lớn tới hoạt động đi lại của người dân cũng như bộ mặt đô thị thành phố.
Bộ Giao thông Vận tải đang lấy ý kiến của các bộ ngành liên quan về việc bổ sung.
Điều chỉnh quy hoạch tổng thể phát triển hệ thống cảng biển Việt Nam thời kỳ 2021-2030, tầm nhìn đến năm 2050.
Điểm đáng chú ý trong điều chỉnh lần này là việc bổ sung cảng trung chuyển quốc tế Cần Giờ thành phố Hồ Chí Minh vào quy hoạch tổng thể.
Theo đó, bến cảng trung chuyển quốc tế Cần Giờ có phạm vi quy hoạch vùng đất và vùng nước tại cửa sông Cái Mép.
Với chức năng trung chuyển container quốc tế.
Quy mô, lộ trình đầu tư phù hợp với đề án nghiên cứu xây dựng cảng trung chuyển quốc tế Cần Giờ.
Tp Hcm được cấp thẩm quyền phê duyệt. Có thể đóng tàu trọng tải đến 250.000 tấn hoặc lớn hơn khi đủ điều kiện.
Theo Bộ Giao thông Vận tải, việc bổ sung mục tiêu phát triển kết cấu hạ tầng cảng trung chuyển quốc tế Cần Giờ.
Tp hcm phù hợp với quy định.
Với sự xuất hiện của cảng trung chuyển quốc tế Cần Giờ, cảng biển Tp Hcm cũng được đề xuất phân loại là cảng biển đặc biệt.
Cùng với cảng biển Hải Phòng và cảng biển Bà Rịa Vũng Tàu.
Bên cạnh đó, bến cảng trung chuyển quốc tế Cần Giờ, Thành phố Hồ Chí Minh cũng được đề xuất bổ sung trong các dự án ưu tiên đầu tư.
Cục Thuế thành phố Cần Thơ vừa ban hành quyết định xử phạt vi phạm hành chính về thuế đối với công ty cổ phần vật tư Hậu Giang HAM.
Do có hành vi khai sai dẫn đến thiếu số thuế phải nộp và khai sai một số chỉ tiêu trong hồ sơ thuế nhưng không liên quan đến xác định nghĩa vụ thuế.
Doanh nghiệp bị phạt tiền hơn 63,5 triệu đồng, trong đó hơn 61,3 triệu đồng là khai sai dẫn đến thiếu số tiền thuế thu nhập doanh nghiệp.
Còn lại là khai sai dẫn đến thiếu thuế giá trị gia tăng, thuế thu nhập cá nhân.

doanh nghiệp bị phạt tiền hơn sáu mươi ba năm triệu đồng trong đó hơn sáu mươi ba năm triệu đồng là khai sai dẫn đến thiếu số thuế đối với công ty cổ phần vật tư hậu giang him
Tới 34% so với phiên ngày 19 tháng 6. Trong đó VCB sụt giảm 1,67% là cổ phiếu duy nhất trong nhóm VN30 giảm đáng chú ý, các mã còn lại đều giảm nhẹ.
Đứng thứ hai là SAB cũng chỉ giảm 0,5.
Phiên sáng cũng ghi nhận việc nhà đầu tư nước ngoài bán ròng 143,2 tỷ đồng, gây sức ép khá mạnh ở nhiều blue chips.
SSI bị bán ròng 27,7 tỷ đồng, VPB âm 25,2 tỷ đồng, VCB âm 22,4 tỷ đồng, VNM âm 20,1 tỷ đồng, NVL âm 20 tỷ.
Dù mức bán ròng này không lớn, nhưng trong điều kiện dòng tiền mua suy giảm thì vẫn gây áp lực.
Chốt phiên sáng, tổng giá trị khớp lệnh hai sàn niêm yết giảm 33% so với sáng hôm qua.
Đạt 4.692 tỷ đồng, thấp nhất 17 phiên.
HOSE giảm 29% với 4.194 tỷ đồng.
Sau hơn một năm triển khai thu phí, Sở Giao thông Vận tải Tp Hcm cho biết.
Đến hết tháng 5 năm 2023, tổng số tiền thu được đạt gần 2.700 tỷ đồng.
Trung bình mỗi ngày, ngân sách thành phố Hồ Chí Minh thu về hơn 7 tỷ đồng.
Từ thu phí cảng biển hoàn toàn qua hệ thống tự động.
Theo Sở Giao thông Vận tải tp hcm, số tiền thu được tuy chỉ mới đóng góp một phần nhỏ.
Nhưng đã thể hiện được vai trò của việc thu phí, tăng thêm ngân sách đáp ứng hạ tầng.
Hiện trên địa bàn thành phố có đến 60 doanh nghiệp xuất nhập khẩu.
Việc ứng dụng 100% công nghệ vào việc thu phí hạ tầng.
Và chưa để xảy ra sự cố nào là nỗ lực của các đơn vị chức năng.
Bởi thu phí cảng biển là hạng mục chưa có tiền lệ.
Dự kiến khoản thu từ phía hạ tầng cảng biển trong giai đoạn 5 năm.
Từ năm 2022 đến năm 2025, kỳ vọng giảm bớt gánh nặng nguồn vốn.
Để thành phố Hồ Chí Minh tăng tốc đầu tư các dự án giao thông trọng điểm kết nối cảng biển.
Hiện tốc độ tăng trưởng của phương tiện, lượng hành khách vận tải.
Bằng cả đường thủy, đường sắt và đường không đều tăng mạnh.
Đặc biệt là đường không, số hành khách đi và đến tại sân bay Tân Sơn Nhất.
Trong 5 tháng đầu năm ước đạt hơn 16,7 triệu lượt, tăng 74% so với cùng kỳ năm 2022.
Nằm trong khuôn khổ lễ hội trái cây Nam Bộ, năm nay hội thi nghệ thuật tạo hình bằng trái cây.
Năm 2023 được thu hút lượng lớn du khách trong và ngoài nước quan tâm.
Đây cũng là hoạt động góp phần gìn giữ, phát triển và tôn vinh nghệ thuật truyền thống.
Của người dân đất phương Nam.
Hội thi năm nay được tổ chức tại Công viên Văn hóa Suối Tiên, thành phố Hồ Chí Minh.
Tham dự hội thi.
Ngoài các nghệ nhân đến từ thành phố Hồ Chí Minh, Bình Dương, Đồng Nai, Bến Tre, An Giang.
Hội thi còn chào đón các nghệ nhân đến từ các tỉnh phía Bắc.
Bên cạnh chủ đề về văn hóa, du lịch, lịch sử Việt Nam.
Năm nay hội thi mở rộng thêm nhiều chủ đề với mục đích khuyến khích các nghệ nhân.
Lan tỏa giá trị của du lịch xanh, sự phát triển vượt bậc của thành phố Hồ Chí Minh.
Xu hướng nền nông nghiệp Việt Nam trong thời đại mới.
Nêu cao tinh thần sáng tạo và hướng tới nâng tầm chất lượng cuộc sống.
Ngày càng văn minh, hiện đại.
Hội thi nghệ thuật tạo hình bằng trái cây năm 2023 nhận tác phẩm dự thi.
Từ 19 tháng 6 và trao giải ngày 22 tháng 6.
Bộ sưu tập tác phẩm năm nay sẽ được trưng bày tại Suối Tiên.
Đến hết tháng 6 năm 2024.
Ứng dụng ChatGPT dần được áp dụng sâu hơn trong nhiều lĩnh vực tại Việt Nam.
Trong đó lĩnh vực giáo dục, đặc biệt là dạy và học ngoại ngữ.
Phóng sự này cũng sẽ khép lại những tin tức của Kinh tế phương Nam ngày hôm nay.
Chuẩn bị bài tập, nội dung ngữ pháp cho học viên là công việc thường nhật và quen thuộc.
Nhưng nếu áp dụng ứng dụng ChatGPT.
Thì giáo viên Trần Anh Khoa tiết kiệm được khá nhiều thời gian.
Chỉ cần đúng câu lệnh thì ứng dụng này tổng hợp được bộ câu hỏi.
Ở mức độ sử dụng được cho bài giảng tiếp theo.
Để soạn những cái này thì thường là mình sẽ phải lên nhiều cái trang khác nhau.
Thu thập nhiều cái, ví dụ nhiều cái từ vựng hay.
Nhiều cái văn bản hay, nhiều cái ví dụ hay khác nhau.
Xong rồi mình phải tổng hợp lại để mà ra được cái tài liệu tốt để mà áp dụng vào cái bài giảng.
Tuy nhiên đối với cái ChatGPT á, thì vốn cái ChatGPT này đã được fed vào.
Đã được đưa vào cái kho dữ liệu rất là khổng lồ rồi.
Thì ở đây thay vì mình phải hỏi nhiều cái trang khác nhau, tìm những cái trang khác nhau.
Để ra được cái tài liệu thì mình chỉ cần nhờ ChatGPT thôi.
Thì nó sẽ soạn lên cho mình.
Tuy nhiên, một cái điều đáng lưu ý là ChatGPT chỉ soạn được những gì mà mình yêu cầu thôi.
Thì như vậy thì cái phần yêu cầu của mình cũng sẽ là một cái phần rất là quan trọng.
Hiện tại, tiếng Anh đang là ngoại ngữ có lợi thế nhất khi dùng ChatGPT.
Bởi đây là ngôn ngữ gốc của công ty phát triển ứng dụng.
Vì vậy không chỉ giúp người dạy tiết kiệm thời gian soạn giáo án, mà người học cũng sẽ được hưởng lợi.
ChatGPT có chức năng sửa bài tập và đưa ra nhiều gợi ý.
Đóng vai một trợ lý đắc lực cho học viên tự nghiên cứu.
Khi mà các bạn nộp một cái bài cho ChatGPT chấm thử.
Đi chẳng hạn. Thì lúc này các bạn cũng phải coi thử xem là.
Nếu mà như vậy thì nó đã đúng với lại cái mà mình đã được học hay chưa?
Bởi vì nhiều khi là máy móc thì nó sẽ có một cái số lỗi nhất định. Đấy.
Thì mình thấy là ChatGPT là hỗ trợ là nhiều, nhưng mà các bạn cũng phải hết sức là cẩn thận luôn. ChatGPT.
Cũng như nhiều trợ lý ảo trong học ngoại ngữ đang dần phổ biến tại Việt Nam.
Giúp tỷ trọng học trực tuyến cao hơn, tăng sự chú động cho học viên.
Tuy nhiên, để tránh sự phụ thuộc cũng như hạn chế tình trạng lạm dụng trí tuệ nhân tạo trong làm bài tập.
Các công cụ phát hiện trí tuệ nhân tạo cũng đã ra đời.
Nhận định xu hướng công nghệ trong dạy và học ngoại ngữ là tất yếu.
Song cách ứng xử với những tính năng ưu việt này mới mang tính quyết định.
Thì đáng lo ở chỗ là rất nhiều kỹ năng ở giới trẻ càng bị lấy mất, tước mất mà chúng ta không biết.
Và Gen Z là những bạn mà sinh từ năm 95 đến năm 2012, là những bạn mà tiếp cận công nghệ từ khi mới ra đời.
So với các thế hệ trước thì khả năng tập trung, khả năng kiên nhẫn và tư duy phản biện các bạn của Gen Z.
Có hơi đi xuống hơn tí xíu. Thì ChatGPT tốt hay không?
Còn ở nhiệm vụ và nghĩa vụ của nhà trường là có giúp cho các bạn có thái độ đúng hay là có tư duy đúng khi dùng công nghệ đó hay không.
Mới đây, Sở Giáo dục Đào tạo tp Hcm đã chủ động đặt hàng Sở Khoa học Công nghệ thành phố.
Với sự tư vấn của các cơ sở đào tạo ngoại ngữ để gia tăng công nghệ trong dạy và học tại các trường công lập.
Chủ trương này cho thấy, nhìn nhận về sự hỗ trợ đắc lực của trí tuệ nhân tạo, công nghệ tự động trong giáo dục.
Cũng như nhấn mạnh hơn về kỹ năng tiếp nhận đối với học viên và cả giảng viên thời đại 4.
Và những thông tin vừa rồi cũng đã khép lại bản tin kinh tế và tiêu dùng của chúng tôi ngày hôm nay.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Kính chào tạm biệt quý vị.